Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Bắc Kạn, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới chung vui với các tầng lớp nhân dân, đồng bào dân tộc thiểu số, khu dân cư thôn Tân Thành, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc. Cùng dự có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đến nay, thôn Tân Thành đã có 82 hộ với tổng số 371 nhân khẩu. Qua 22 năm thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, cuộc sống người dân thôn Tân Thành đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Hòa chung niềm vui với bà con đồng bào các dân tộc thiểu số thôn Tân Thành trong ngày hội lớn của tình đoàn kết toàn dân, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng khi được gặp bà con, được nghe những lời ca, tiếng hát, thưởng thức những điệu múa, tiếng đàn mang đậm bản sắc văn hóa người Dao.
Thủ tướng cũng vui mừng khi nhận thấy một không khí hân hoan, phấn khởi, tinh thần đoàn kết lan tỏa trong cộng đồng dân cư.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, ghi nhận thành tựu chung của Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Bắc Kạn, thành phố Bắc Kạn và thôn Tân Thành, Thủ tướng bày tỏ mong muốn bà con tiếp tục nỗ lực phấn đấu xây dựng địa phương ngày một giàu đẹp.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng quà cho bà con thôn Tân Thành. Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định hỗ trợ thôn 50 triệu đồng để làm sân chơi cho trẻ em và trồng cây lưu niệm tại thôn Tân Thành.